Nhà vệ sinh tạm bợ, nhà tiêu ngay trên cầu ao vẫn còn phổ biến gây mất mỹ quan và vệ sinh môi trường.
Tình trạng nước thải, bùn thải từ nhà vệ sinh được xả trực tiếp ra ao, hồ, gây ô nhiễm môi trường và nguồn nước.
Ảnh hưởng không nhỏ tới sức khỏe của người dân.
Nhiều nhà vệ sinh trường học, trạm y tế, nơi làm việc, khu du lịch và những nơi công cộng khác bị hư hỏng.
Xuống cấp, trở nên mất vệ sinh do không được giữ gìn, bảo quản đúng cách.
Bên cạnh đó, thói quen sử dụng phân tươi, phân từ các nhà tiêu hay ngăn không đảm bảo thời gian ủ theo quy định trong nông nghiệp.
Cũng góp phần tăng nguy cơ ô nhiễm chất thải ra môi trường và tăng tỷ lệ mắc các bệnh truyền nhiễm.
Theo ước tính, tại Việt Nam có khoảng 5 triệu người đang phóng uế bừa bãi, khoảng 20 triệu người chưa có nhà tiêu hợp vệ sinh.
Hậu quả là 1 triệu ca tiêu chảy hàng năm, 1,5 triệu trẻ em thấp còi liên quan đến vệ sinh kém.
Và hầu hết số này sống ở vùng sâu, vùng xa và vùng nông thôn.
Bên cạnh đó, Việt Nam là nước thường xuyên chịu ảnh hưởng nghiêm trọng bởi thiên tai lũ lụt.
Vì vậy, tình trạng phóng uế bừa bãi và sử dụng nhà tiêu không hợp vệ sinh.
Càng làm gia tăng nguy cơ ô nhiễm nguồn nước sinh hoạt và môi trường, tiềm ẩn lây lan các dịch bệnh đường tiêu hóa.
Việc xây dựng, sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh, bảo quản nhà tiêu đúng cách.
Là góp phần giảm thiểu nguồn nước thải, chất thải ô nhiễm ra môi trường.
Vì sức khỏe các thành viên trong gia đình và cộng đồng, mỗi chị em phụ nữ, mỗi bạn sinh viên.
Hãy gương mẫu thực hiện và vận động người thân trong gia đình và cộng đồng thực hiện thói quen vệ sinh tốt sau đây.
Xây dựng và sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh, không đi tiêu bừa bãi. Xả nước sau khi đi vệ sinh. Không vứt vật cứng vào bồn cầu.
Giữ gìn nhà vệ sinh sạch sẽ, sử dụng các loại nước tẩy rửa phù hợp. Rửa tay với xà phòng sau khi đi vệ sinh.
Theo dõi bể tự hoại định kỳ, khi bể đầy cần phải được hút, vận chuyển và xử lý an toàn, không đổ bừa bãi ra môi trường.
Đối với nhà tiêu hai ngăn, sau khi đi vệ sinh đổ tro, mùn cưa và đậy nắp, phân phải được ủ tối thiểu 6 tháng mới được lấy ra.
Khi lấy phân cần sử dụng các phương tiện phòng hộ cá nhân như khẩu trang, găng tay, đi ủng.
Cộng đồng chung tay xây dựng và sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh.